Tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tổng kết hoạt động năm 2019 và triển khai hoạt động năm 2020.
Với sự nỗ lực của toàn ngành, du lịch Việt Nam đã có bước phát triển đột phá, đóng góp vào sự tăng trưởng chung của đất nước.
Năm 2019, du lịch Việt Nam ước đón 18 triệu lượt khách quốc tế, tăng hơn 16% so với năm 2018.
Phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa, tăng hơn 6.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 720.000 tỷ đồng, tăng 16%.
Tốc độ tăng trưởng khách trung bình trong 3 năm liên tiếp, từ năm 2016 đến năm 2019, đạt 22% một năm.
Việt Nam được đánh giá là một trong 10 nước tăng trưởng du lịch nhanh nhất thế giới.
Năm 2019, du lịch Việt Nam cũng nhận được nhiều danh hiệu, giải thưởng du lịch toàn cầu.
Đặc biệt, Việt Nam vinh dự được trao giải thưởng điểm đến hàng đầu thế giới về di sản năm 2019.
Và điểm đến golf tốt nhất thế giới năm hai nghìn.
Bên cạnh những kết quả đạt được, du lịch Việt Nam vẫn còn tồn tại một số hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Để đến năm 2020, du lịch Việt Nam phấn đấu đón khoảng 20,5 triệu lượt khách quốc tế, phục vụ 90 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt hơn 830 tỷ đồng.